Thưa quý vị, cơ quan điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bị can đối với ông Lê Tiến Phương.
Là cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cùng với 11 đồng phạm.
Để điều tra những sai phạm liên quan tới dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Mở rộng điều tra vụ vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết tại phường Phú Thủy.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, do công ty cổ phần Rạng Đông làm chủ đầu tư.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 12 bị can.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong 12 bị can có ông Lê Tiến Phương, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Nhiệm kỳ 2011-2016. Vào tháng 12 năm 2015, Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã miễn nhiệm.
Chức danh Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đối với ông Phương do có đơn xin thôi giữ chức để nghỉ hưu trước tuổi.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang cũng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Dương Hồng Hiếu, trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Về tội lợi dụng các quyền tự do, dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2020 cho đến nay, Hiếu đã.
Các tài khoản mạng xã hội đăng tải nhiều nội dung không đúng với sự thật, bịa đặt, vu khống, xuyên tạc.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kiên Giang.
Và nhiều cá nhân tu sĩ chức sắc.
Trước đó, Dương Hồng Hiếu đã bị cơ quan chức năng mời làm việc nhiều lần và làm cam kết không tái phạm về hành vi tương tự.
Thế nhưng sau đó Hiếu vẫn tái diễn hành vi vi phạm.
Tổ công tác 363 công an huyện Củ Chi và công an quận Phú Nhuận tp Hồ Chí Minh đã liên tiếp phát hiện hai vụ vận chuyển mua bán gần 1,4 tấn pháo nổ.
Vào ngày mười tháng 4, tổ công tác 363 công an huyện Củ Chi đã phát hiện Lê Trí Hưng, chú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Điều khiển xe ô tô, trong xe có 336 hộp pháo nổ với trọng lượng gần 600 kg. Hưng khai nhận trở thuê số pháo trên và biết rõ là pháo nổ.
tiếp đáo vào ngày mười một tháng bốn
Bốn, tổ công tác 363 công an quận Phú Nhuận đã phát hiện một nhân viên giao hàng ứng dụng công nghệ đang vận chuyển 8 hộp pháo nổ với trọng lượng hơn 25 kg.
Qua truy xét đã bắt giữ được Nguyễn Tuấn Anh, chú tại tỉnh Bình Thuận, là đối tượng đã đặt giao hàng.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh, thu giữ 30 thùng pháo nổ với trọng lượng gần 750 kg.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố Lê Trí Hưng về tội vận chuyển hàng cấm, khởi tố Nguyễn Tuấn Anh về tội mua bán hàng cấm.
Sau nhiều nỗ lực triển khai tìm kiếm thì đến khoảng 15 giờ 10 phút ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy nạn nhân thứ ba trong vụ lật thuyền trên sông Tranh, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Trong ngày tìm kiếm thứ hai, các lực lượng chức năng vẫn duy trì quân số và mở rộng phạm vi tìm kiếm dọc theo bờ sông Tranh và các bãi sú vẹt.
Sau nhiều nỗ lực, thi thể nạn nhân sinh năm 1979, trú tại thôn Đình 1, xã Liên Vị, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Được tìm thấy tại khu vực phà rừng, cách nơi xảy ra tai nạn ban đầu khoảng 4 km.
Các lực lượng chức năng đã khẩn trương đưa thi thể nạn nhân về trung tâm y tế thị xã Quảng Yên để người thân nhận diện và lo tăng sự.
Đến thời điểm hiện tại chỉ còn một người mất tích sau vụ lật thuyền trên sông Chanh thuộc thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng nay tại bản Trung Trải, xã Sùng Phài, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu đã xảy ra một vụ án giết người.
Do mâu thuẫn, đối tượng Hằng A Hồ sinh năm 1982, trú tại xã Sùng Phài đã dùng dao sát hại người yêu và mẹ của người yêu rồi tự sát nhưng không thành.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an xã Sùng Phài đã báo cáo với ban chỉ huy công an thành phố.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các phòng chức năng công an tỉnh Lai Châu đến hiện trường xác minh làm rõ.
Bước đầu xác định do mâu thuẫn tình cảm với nạn nhân, Hồ đã dùng dao nhọn đâm liên tiếp vào hai mẹ con người yêu.
Đã khiến cho hai người này tử vong tại chỗ. Sau đó thì Hồ khóa trái cửa cố thủ bên trong nhà.
và dùng dao đâm nhiều nhát vào bụng để tự sát.
Lực lượng công an thành phố đã có mặt tại hiện trường phá cửa khống chế đối tượng, thu giữ dao và đưa đối tượng đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh Lai Châu.
Và hiện vụ án đang được giao cho phòng cảnh sát hình sự chủ trì tiếp tục điều tra làm rõ theo thẩm quyền.
Còn tại tỉnh Hà Nam, Tòa án Nhân dân thị xã Duy Tiên vừa mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm Tạ Văn Nam.
Trú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội về tội giữ người trái pháp luật.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 18 tháng 12 năm 2023, Tạ Văn Nam điều khiển xe mô tô đến công trường xây dựng công ty Quang Anh.
Nơi anh Nguyễn Tiến Dũng làm việc để đòi tiền nhân công anh Dũng thuê Nam.
Do không có tiền trả, vào khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, Nam chở anh Dũng về phòng trọ tại tổ dân phố Hòa Trung B, phường Tiên Nội.
Sau đó khóa cửa với mục đích để anh Dũng không bỏ trốn. Khi trả xong nợ thì Nam mới thả anh Dũng về.
Đến khoảng 9 giờ ngày 19 tháng 12 năm 2023, lực lượng công an đến, anh Dũng mới được giải thoát.
Căn cứ tính chất, mức độ, hậu quả của hành vi phạm tội, các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ trách nhiệm hình sự của bị cáo.
Tòa nhân dân thị xã Duy Tiên đã tuyên phạt Tạ Văn Nam 27 tháng tù.
Thưa quý vị, Công an phường Xuân An, tỉnh Bình Thuận cho biết đã tiếp nhận một khẩu súng quân dụng tự chế.
Và 5 viên đạn do người dân mang đến giao nộp, đồng thời lập biên bản tiếp nhận để chuyển cho đơn vị chức năng xử lý theo thẩm quyền. Khoảng 8 giờ ngày 20 tháng 4, anh Nguyễn Minh Đức sinh năm 1990 là người dân quê ở tỉnh Bạc Liêu, hiện đang tạm.
Trú tại phường Xuân An, thành phố Phan Thiết.
Trong lúc đi cào dột tại khu vực bờ sông gần cầu Ké thuộc phường Thanh Hải, thành phố Phan Thiết, có nhặt được một khẩu súng quân tự chế và 5 viên đạn. Chiều cùng ngày, anh Đức đã mang khẩu súng trên đến công an phường Xuân An để giao nộp.
đồng thời lập biên bản tiếp nhận để chuyển cho đơn vị truyền thông tin
công an phường xuân an đã tiếp nhận một khẩu súng quân dụng tự chế và năm viên đạn do người dân mang đến giao nộp

đồng thời lập biên bản tiếp nhận để truyền thông tin
công an phường xuân an đã tiếp nhận một khẩu súng quân dụng tự chế và năm viên đạn do người dân mang đến giao nộp
Triệu đồng. Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn khai báo, thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Đức Dương 4 năm tù và bổ sung.

đồng thời lập biên bản tiếp nhận để truyền thông tin
công an phường xuân an đã tiếp nhận một khẩu súng quân dụng tự chế và năm viên đạn do người dân mang đến giao nộp
đồng thời lập biên bản tiếp nhận để truyền thông tin
công an phường xuân an đã tiếp nhận một khẩu súng quân dụng tự chế và năm viên đạn do người dân mang đến giao nộp

Phố Hải Phòng vừa phát hiện một nhóm đối tượng có dấu hiệu khai báo gian dối để xuất khẩu kim loại.
Trái phép qua cửa khẩu cảng Hải Phòng đi nước ngoài tiêu thụ.
Kiểm tra 6 container đã làm xong thủ tục thông quan hàng hóa, đang đưa lên tàu để chuẩn bị vận chuyển.
Đi Thái Lan tiêu thụ. Qua điều tra ban đầu, xác định lô hàng trong 6 container của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn thương mại và đầu tư NHT, địa chỉ tại phường Hạp Lĩnh, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Đã được khai báo theo thủ tục hải quan ngày 22 tháng 4 năm 2024. Hàng hóa khai báo là gỗ ván.
Ép nhiều lớp làm từ gỗ keo rừng trồng, hàng mới 100%, xuất xứ Việt Nam. Tuy nhiên, qua kiểm tra.
Phát hiện trong 6 container nêu trên, hàng hóa không phải là gỗ ván ép mà toàn bộ là hợp kim đồng.
Dạng khối và dạng tấm vỉ có tổng trọng lượng trên 168 tấn, trị giá ước tính lên tới 30 tỷ đồng.

tuy nhiên qua kiểm tra phát hiện trong sáu container nêu trên sáu mươi tỷ đồng tuy nhiên qua kiểm tra phát hiện trong sáu container nêu trên sáu mươi tỷ đồng